Vẫn liên tục ghi nhận các ca nhiễm mới ở trong cộng đồng, Hà Nội đang bước vào cuộc chạy đua với thời gian để khoanh vùng dập dịch.
Với mục tiêu trước ngày 15 tháng 9 phải bao phủ mũi một vaccine phòng COVID-19 cho người dân toàn thành phố.
Các đơn vị chức năng đã xuyên đêm thực hiện tiêm chủng trên diện rộng.
Ghi nhận sau đây của phóng viên thời sự.
Cung hữu nghị Việt Xô. Đây là địa điểm quận Hoàn Kiếm trưng dụng để có thể tiêm vaccine COVID-19 cho người dân.
mặc dù thời điểm tiêm diễn ra vào ngày mười năm tháng chín
Buổi tối, nhưng nhiều người dân lại rất ủng hộ công việc này.

nói chung là dân mình cũng cảm thấy rất là cảm động

đến đây thấy được tiếp đón rồi khám sản lập trước khi tiêm
Tiêm cũ ấy.
trong buổi tối ngày chín quận hoàn kiếm tổ chức tiêm cho người dân tại ba phường
là cửa nam hàng gai trần hưng đạo

Tiêm tối như thế này. Để tiêm mở rộng cho tất cả người dân như này, chúng tôi thấy là hoàn toàn là hài lòng. Cách tổ chức rồi tiếp cận để cho người dân được đi tiêm. Nhưng mà đến đây thấy được tiếp đón.
Rồi thì khám sàng lọc trước khi tiêm thì mọi việc nó cũng ổn thỏa.

cũng như là chúng tôi cũng đã đảm bảo những yêu cầu của bộ y tế
trong thực hiện cơ chuyển tiêm chủng
từ khâu tiếp đón khám sản lập tư vấn cũng như là theo dõi sau tiêm
Đón người dân đến tiêm thực hiện đúng các quy định phòng chống dịch.
Đợt tiêm mở rộng lần này có nhiều đối tượng lứa tuổi khác nhau được hẹn tiêm.
Nhiều người dân là người cao tuổi, người có bệnh lý nền.
Chính vì vậy, Hà Nội cũng bố trí đầy đủ nhân lực, vật lực.
Để phục vụ việc tiêm được nhanh chóng.
Nhưng cũng đặt an toàn tiêm chủng lên hàng đầu.
Hà Nội đang bước vào cuộc chạy đua với thời gian để khoanh vùng dập dịch.
Hy vọng với việc tiêm chủng bao phủ và thực hiện 5K.
Người dân thủ đô sẽ sớm quay trở lại với cuộc sống bình thường.
Với mục tiêu phát hiện sớm các trường hợp nhiễm COVID-19.
Bóc tách F ra khỏi cộng đồng.
Huyện Phú Yên, tỉnh Sơn La đã triển khai chiến dịch xét nghiệm diện rộng.
Trên địa bàn toàn huyện bắt đầu từ ngày chín tháng.
Chiến dịch sẽ tập trung lấy mẫu và làm xét nghiệm cho khoảng 52.000 người dân.
Của các xã thuộc vùng có nguy cơ lây nhiễm cao như Huy Thượng, Huy Tân, Huy Bắc, Huy Hạ.
Quang Huy, Tân Lang, Mường Lang và thị trấn Phủ Yên.
Kết hợp cả phương pháp test nhanh kháng nguyên và PCR.
Để chiến dịch thực hiện có hiệu quả.
Ban chỉ đạo phòng chống dịch COVID-19 tỉnh Sơn La đã huy động tổng số 170 cán bộ và nhân viên y tế.
Trong đó có 60 cán bộ được tăng cường đợt 3. Đến nay đã thành lập được trên 80 tổ công tác xét nghiệm.
Lấy mẫu, đóng gói và vận chuyển mẫu bệnh phẩm covid mười chín.
Thực hiện nhiệm vụ xét nghiệm tầm soát SARS-CoV-2 tại cộng đồng trên địa bàn toàn huyện.
Tính đến thời điểm này đã lấy được gần 25.000 mẫu xét nghiệm.
Qua đó kịp thời phát hiện các trường hợp dương tính với covid mười chín.
Còn tại điểm nóng của dịch bệnh hiện nay, thành phố Hồ Chí Minh.
Sở Y tế thành phố đã có tờ trình gửi Ủy ban nhân dân thành phố về việc ban hành kế hoạch phòng chống dịch sau ngày 15 tháng 9.
Trong đó có đề xuất sẽ giãn cách xã hội gắn liền với thẻ xanh COVID-19.
Theo đó, sẽ từng bước nới lỏng các biện pháp cách ly xã hội dựa trên đánh giá mức độ nguy cơ.
Số liệu giám sát dịch tễ và khả năng đáp ứng của ngành y tế để phục hồi sản xuất, cung ứng dịch vụ thiết yếu, lưu thông hàng hóa.
Phân loại các ngành nghề, đơn vị theo khả năng xuất hiện và bùng phát dịch.
Theo các tiêu chí an toàn để từng bước khôi phục hoạt động.
Sử dụng thẻ xanh COVID-19 cho phép người dân tham gia các hoạt động lao động sản xuất và sinh hoạt xã hội tùy theo mức độ kiểm soát dịch.
Về chăm sóc quản lý F dựa vào cộng đồng, ban chỉ đạo phòng chống dịch phường, xã, thị trấn.
Phải quản lý được danh sách F trên địa bàn, sàng lọc đủ điều kiện cách ly tại nhà theo quy định.
Đảm bảo 100% F tại nhà được chăm sóc và quản lý tại các tuyến y tế cơ sở và được cấp phát đầy đủ túi thuốc gói A, B và C.
Các f có nguy cơ cao hoặc có triệu chứng được khám bệnh từ xa, theo dõi sức khỏe, khám chữa bệnh tại nhà.
Kịp thời phát hiện và sơ cấp cứu các trường hợp F có dấu hiệu chuyển nặng, chuyển viện kịp thời, không để xảy ra trường hợp F tử vong tại nhà.
Liên quan đến giám sát dịch tễ để sẵn sàng ứng phó khi dịch bùng phát, Sở Y tế đề nghị tổ chức xét nghiệm cho tất cả các trường hợp nghi ngờ COVID-19.
Giám sát dựa vào sự kiện để phát hiện kịp thời các chùm ca bệnh mới trong cộng đồng, điều tra truy vết khi phát hiện ca F0 không rõ nguồn gốc, kiểm soát và ngăn chặn chuỗi lây nhiễm mới.
Bắt đầu từ ngày hôm nay mùng 10 tháng 9, thành phố Thủ Dầu Một, tỉnh Bình Dương chính thức trở lại trạng thái bình thường mới.
Trong tuần đầu.
Phường của thành phố này sẽ thực hiện nguyên tắc người dân ở phường nào hoạt động trong phạm vi phường đó.
Trong tuần tiếp theo, 14 phường sẽ được thông thương, trở lại trạng thái bình thường mới và vẫn thực hiện kiểm soát chặt người ra vào các cửa ngõ.
Thành phố Thủ Dầu Một sẽ mở cửa trở lại chợ truyền thống, siêu thị trên địa bàn với điều kiện tiểu thương bắt buộc phải được tiêm vaccine và thực hiện đúng quy định 5K của Bộ Y tế.
Đến nay, thành phố đã tiêm vaccine phòng covid mười chín cho người dân từ đủ 18 tuổi trở lên, đạt tỷ lệ gần 90.
Dân số gần ba trăm hai.
Dù tình hình dịch bệnh được kiểm soát tốt, nhưng thành phố Thủ Dầu Một tiếp tục triển khai xét nghiệm sàng lọc tại các khu vực có nguy cơ cao.
Cũng từ giờ hôm nay, tỉnh Lào Cai cho hoạt động trở lại một số dịch vụ kinh doanh.
Cụ thể, các cơ sở làm đẹp được mở cửa trở lại nhưng phải đảm bảo nghiêm các biện pháp phòng dịch.
Nhà hàng ăn uống được hoạt động phục vụ khách tại chỗ, đảm bảo khoảng cách các bàn ít nhất 2 mét.
Phòng ăn không quá 30 chỗ ngồi.
Các chợ được phép hoạt động trở lại sẽ lập chốt kiểm soát tại các lối ra vào chợ.
Đồng thời có phương án kiểm soát không để người ngoại tỉnh đến giao thương mua bán tại chợ.
Chủ các cơ sở phải tạo mã QR để khách hàng chủ động khai báo y tế điện tử.
Tin an ninh trật tự, với hành vi lừa đảo chiếm đoạt tài sản, Dương Thị Mỹ Linh trú tại thành phố Phủ Lý.
Vừa bị công an huyện Kim Bảng, tỉnh Hà Nam ra lệnh giữ người trong trường hợp khẩn cấp.
Đang cần tiền mặt nhưng bị mất thẻ ngân hàng không rút được tiền.
Rồi mượn tiền và hứa chuyển khoản trả lại.
Đó là thủ đoạn mà Linh đã thực hiện đối với những người đã quen biết.
Tuy nhiên, khi có được thông tin của bị hại thì Linh lại chuyển cho một tài khoản Zalo có tên là Dung Nguyễn.
Để làm hóa đơn điện tử giả với nội dung giao dịch chuyển tiền thành công.
Rồi chụp màn hình hóa đơn chuyển tiền thành công.
Khi bị hại thông báo chưa nhận được tiền thì Linh nói dối là do lỗi của ngân hàng.
Với phương thức thủ đoạn trên, Dương Thị Mỹ Linh đã lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Của 18 người trên địa bàn huyện Kim Bảng và thành phố Phủ Lý với số tiền khoảng 100 triệu đồng.
Hiện cơ quan công an đang tiếp tục điều tra làm rõ, đồng thời đề nghị bị hại của vụ án.
Liên hệ ngay với cơ quan công an huyện Kim Bảng để giải quyết theo quy định.
Vâng, tinh vi và đã khiến nhiều nạn nhân sập bẫy với số tiền không nhỏ.
Đó là những thủ đoạn lừa đảo chiếm đoạt tài sản qua không gian mạng trong mùa dịch.
Đáng chú ý thì nhiều trang web giả mạo có giao diện rất giống với các trang.
Thông tin của các bộ ngành đã được đối tượng dựng lên nhằm thu thập thông tin của người dùng.
Phục vụ vào các hoạt động phạm pháp khác nhau.
Là một phóng viên nên chị Hương có mối quan hệ rất rộng với nhiều tầng lớp xã hội.
Lợi dụng đặc điểm này, không ít lần tài khoản mạng xã hội của chị như Facebook, Zalo, Twitter.
Đã bị các đối tượng nhắm đến như một công cụ để kiếm tiền.
Và chỉ mới cách đây không lâu, nhiều nạn nhân đã sập bẫy lừa đảo của những kẻ này.
Còn chị thì giờ đang khóc dở mếu dở vì phải giải quyết hậu quả mà bọn lừa đảo.
Bỏ lại khiến chị vô cùng bức xúc.
Sau đấy thì đăng những dòng trạng thái hoặc là những cái câu chuyện mà tôi chia sẻ ở trên.
Các trang Facebook và trang Zalo của tôi trong một thời gian dài, thậm chí là đến nửa năm.
Đến một năm thì chúng câu nhử các người thân ruột thịt của tôi.
Sau đấy thì lừa họ bằng cách là cho mượn tiền của họ.
Đối với những người như anh em ruột thịt của tôi thì họ chúng mượn rất là số lượng rất là nhiều.
Ví dụ từ 150 đến 300 triệu.
Còn đối với bạn bè mà không thân quen thì các đối tượng thì lợi dụng và cũng như lừa đảo mượn một số tiền.
Nó cũng nhỏ, cũng không phải là nhiều, 2, 3 triệu, 5 triệu.
Người ta nói là của đau của con xót và đồng tiền thì nó đi liền khúc ruột.
Mà khi mà biết bị lừa như vậy thì người thân và bạn bè tôi thì có những cái thái độ cũng rất là tiêu cực.
Và thậm chí là mang cái niềm tin đối với mình ấy.
Ảnh hưởng đến danh dự và uy tín của tôi nên là cũng có một phần nào đấy vẫn trách móc bản thân tôi.
Thành ra là khi mà xảy ra sự việc đấy thì bản thân tôi cũng phải có một số những mối quan hệ tôi bắt buộc tôi phải giữ.
Thậm chí là anh em ruột thịt thì mình phải bỏ tiền túi mình ra để bù đắp lại cái sự mất mát cũng như là cái sự bị lừa của họ.
Những tin nhắn theo kiểu "Bạn ơi, tôi đang cần gấp lắm. Chuyển tạm tôi vài triệu có việc quan trọng. Bắn tôi mượn, đêm không ra cây nộp tiền được", vân vân.
Là văn phong quen thuộc của kiểu tội phạm này, rồi trăm ngàn lý do gấp gáp, khó khăn trở ngại để đánh lừa các nạn nhân.
Tinh vi.
Hơn khi hiện nay có rất nhiều trang web có giao diện giống hệt với các trang thông tin của các bộ ngành được lập nên để khai thác thông tin người dùng.
Đặc biệt hơn là nội dung của các trang này luôn bắt kịp xu thế khi hiện đang nhắm đến những nhu cầu thiết yếu của người dân như khai báo trợ cấp hay đăng ký tiêm vaccine.
Đại dịch Covid-19 vẫn đang tiếp tục và chưa kết thúc trong một sớm một chiều và người dân vẫn phải tiếp tục cách ly, giãn cách xã hội.
Và các tội phạm lừa đảo mạng thì vẫn tiếp tục lợi dụng tình hình Covid-19 để hoành hành.
Các hình thức tấn công lừa đảo này thì sử dụng các kỹ thuật cũ nhưng mà lợi dụng các cái thông tin, nội dung thể hiện theo cách mới.
Đặc biệt là những cái thông tin liên quan đến tình hình Covid-19 để làm cho người dân hoang mang và mất cảnh giác.
Thì Trung tâm Giám sát An toàn Không gian mạng Quốc gia đã liên tục khuyến nghị cũng như là cảnh báo tới người dân về các phương thức, thủ đoạn, các hành vi cụ thể của các vụ việc tấn công mạng qua các kênh truyền thông của tổ chức.
Bên cạnh việc xử phạt thì điều quan trọng để hạn chế tối đa các vụ việc tấn công mạng là người dân cần liên tục cập nhật thông tin này, nâng cao cảnh giác và cũng như là có nhận thức về an toàn thông tin.
Bên cạnh đó, các chuyên gia về an ninh thông tin cũng cảnh báo người dùng các ứng dụng thương mại điện tử hiện nay không nên đồng bộ và cung cấp quá nhiều thông tin cá nhân cho các ứng dụng khác nhau.
Cũng như không cung cấp quá nhiều thông tin cho các hoạt động giao dịch điện tử.
Tránh việc truy xuất các thông tin này cho các mục đích phi pháp và cho các hoạt động buôn bán thông tin cá nhân hiện đang rất phổ biến hiện nay.
Thông tin mới nhất về cơn bão số 5 có tên quốc tế là Conson vào hồi 10 giờ sáng nay.
Vị trí tâm bão ở vào khoảng 15,8 độ Vĩ Bắc, 112,6 độ Kinh Đông, ngay trên vùng biển phía nam khu vực quần đảo Hoàng Sa.
sức gió mạnh nhất là mười năm tám độ c
Vùng gần tâm bão mạnh cấp 10, giật cấp 12.
Ban kính gió mạnh từ cấp 6 giật từ cấp 8 trở lên khoảng 160 km tính từ tâm bão.
Dự báo trong khoảng 24 giờ tới, bão di chuyển theo hướng Tây, mỗi giờ đi được khoảng 10 km và có khả năng mạnh thêm.
Đến 10 giờ ngày 11 tháng 9, vị trí tâm bão ở ngay trên vùng biển phía tây khu vực quần đảo Hoàng Sa.
Sức gió mạnh nhất vùng gần tâm bão mạnh cấp 11, giật cấp 13.
Vùng nguy hiểm trên Biển Đông trong 24 giờ tới.
Có gió mạnh từ cấp 6 giật.

Từ vĩ tuyến 14,0 đến 18,5 độ Vĩ Bắc.
Từ kinh tuyến 109,0 đến 115,0 độ kinh đông.
Toàn bộ tàu thuyền hoạt động trong vùng nguy hiểm đều có nguy cơ cao chịu tác động của gió mạnh, sóng lớn và lốc xoáy.
Để chủ động ứng phó với bão số 5 đang di chuyển vào đất liền.
Từ ngày hôm qua, các địa phương được dự báo là nằm trong vùng ảnh hưởng của bão đã khẩn trương triển khai các phương án ứng phó.
Cụ thể tại Đà Nẵng thì Chủ tịch Ủy ban.
Nhân dân thành phố yêu cầu lãnh đạo các quận huyện không được cứng nhắc, tạo điều kiện cho người dân chằng chống nhà cửa trước diễn biến phức tạp của bão số 5.
Trong khi đó, tỉnh Quảng Nam đã liên tục kêu gọi tàu thuyền tránh khỏi vùng nguy hiểm của bão nhằm đảm bảo an toàn cho ngư dân đang đánh bắt trên biển.
Theo thống kê, Quảng Nam còn 159 tàu với 1.191 lao động hoạt động tại khu vực quần đảo Hoàng Sa.
Lực lượng chức năng đã bằng nhiều phương tiện, cách thức liên lạc với các tàu đánh cá xa bờ.
Tìm khu vực trú ẩn an toàn tránh bão số 5.
Đối với các tàu thuyền đã vào bờ, lực lượng chức năng yêu cầu người dân kiểm tra neo đậu an toàn.
Tại các huyện miền núi Quảng Nam, do ảnh hưởng của bão, từ chiều qua, mưa lớn kéo dài đã gây sạt lở nhiều tuyến đường lên các xã vùng cao biên giới.
Lũ lớn gây ngập lụt nhiều tuyến giao thông, rất nguy hiểm cho người dân tại xã Lăng, Tây Giang.
Hiện tỉnh Quảng Nam đang chỉ đạo chính quyền các cấp, các lực lượng chức năng gấp rút các phương án đối phó với bão và mưa lớn.
Ngay sau khi nhận được thông tin và hướng di chuyển của bão số 5, ngư dân tỉnh Quảng Trị đã rất khẩn trương đưa tàu thuyền công suất lớn vào nơi neo đậu tránh trú.
Tàu thuyền loại nhỏ và ngư lưới cụ được đưa lên bờ để đảm bảo an toàn.
Tỉnh Quảng Trị hiện có 2.312 tàu thuyền với hơn 7.100 thuyền viên.
Tất cả các chủ phương tiện đều đã nhận được thông tin và hướng di chuyển của bão số 5 để chủ động phòng tránh.
Trong tổng số 2.312 tàu thuyền, đã có trên 2.230 chiếc vào nơi neo đậu.
Số còn lại đang hoạt động trên biển, chủ yếu là gần bờ và đều đã nhận được thông tin về bão số 5 để di chuyển đến nơi an toàn.
Tỉnh Quảng Bình hiện có khoảng gần 6.800 phương tiện tàu thuyền làm nghề đánh bắt trên biển.
Đến hôm nay, các lực lượng chức năng đã kêu gọi các chủ tàu thuyền vào bờ tránh trú bão hoặc di chuyển ra khỏi khu vực nguy hiểm.
Và đã có 6.733 phương tiện vào nơi neo đậu.
Hiện còn có 59 phương tiện với 769 lao động đang hoạt động trên biển, trong đó vùng Vịnh Bắc Bộ có 49 phương tiện với 667 lao động.
Vùng biển Quảng Trị và Quảng Ngãi có 10 phương tiện với 102 lao động.
Không có thuyền nằm trong khu vực nguy hiểm.
Các lực lượng chức năng đã và đang tiếp tục liên hệ để hướng dẫn các chủ.

kiểm tra tại khu vực hồ thủy điện hương điền bình điền các thiết bị tràn xà lũ công lây nước và thiết bị dự phòng

các lực lượng chức năng đã và đang tiếp tục liên hệ để hướng dẫn các chủ tàu thủy điện hương điền bình điền công lây nước và thiết bị dự phòng đều phát hiện sự cố

Lãnh đạo tỉnh Thừa Thiên Huế yêu cầu các nhà máy thủy điện có kế hoạch sẵn sàng ứng phó với bão lũ trong mọi tình huống, đảm bảo an toàn cho vùng hạ du.